Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay có những nội dung chính sau đây.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 75 năm.
Công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, 75 năm ngày truyền thống xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Một tháng 3 năm 1948, 11 tháng 3 năm 2023 và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Dự buổi lễ còn có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Dự buổi lễ còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Đại diện các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Về phía Bộ Công an, dự buổi lễ có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo và nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động trong công an nhân dân.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Tổng cục và lãnh đạo cấp cục trực thuộc Tổng cục Xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân, đại diện các đơn vị trực thuộc Bộ, Công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã cùng thưởng thức chương trình nghệ thuật với chủ đề Lời người ánh dương dẫn lối.
Với nhiều tiết mục biểu diễn chất lượng, kết hợp nhiều loại hình nghệ thuật khác nhau.
Phần nào tổng kết lại chặng đường 75 năm lịch sử Công an Nhân dân, học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Cùng với đó là những hình tượng nghệ thuật khắc họa chân thực hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Luôn khắc ghi và thực hiện theo 6 lời Bác dạy.
Trình bày diễn văn tại buổi lễ kỷ niệm, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Sáu điều Bác Hồ dạy công an nhân dân đã trở thành nguyên tắc, phương châm hành động, thái độ ứng xử.
Là chuẩn mực về nhân cách mà mỗi cán bộ chiến sĩ công an, dù ở cương vị công tác nào.
Cũng phải nỗ lực phấn đấu thực hiện cho bằng được.
Đây thực sự là kim chỉ nam cho mọi hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong các thời kỳ cách mạng.
Năm năm học tập và thực hiện theo 6 điều Bác Hồ dạy, lực lượng Công an Nhân dân đã không ngừng trưởng thành.
Lớn mạnh về mọi mặt, góp phần viết nên những trang sử oanh liệt hào hùng trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã trao huân chương.
Bảo vệ Tổ quốc hạng nhất tặng lực lượng làm công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác huấn luyện, phục vụ chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Giữ gìn an ninh trật tự, an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ghi nhận, nhiệt liệt biểu dương.
Và chúc mừng những thành tích chiến công của lực lượng công an nhân dân trong suốt 75 năm học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Nhìn lại chặng đường 75 năm qua, chúng ta có thể mạnh dạn đánh giá lực lượng công an nhân dân cơ bản đã nhận thức sâu sắc về ý nghĩa, giá trị và tổ chức học tập thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ dạy.
Qua đó đã không ngừng trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt, thực hiện được phẩm chất anh hùng, bản lĩnh kiên cường, tận trung với Đảng, tận hiếu với dân, không quản ngại khó khăn gian khổ, lập nên nhiều chiến công hiển hách.
Khẳng định được vị thế vai trò là.
Thành những chuẩn mực đạo đức cụ thể, dễ hiểu, dễ nhớ, dễ thực hiện, dễ kiểm tra, đánh giá.
Đối với từng cấp ủy, đơn vị, cá nhân trong Công an Nhân dân.
Quyết tâm thực hiện và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Phải được thể hiện bằng hành động cụ thể, bằng sự nỗ lực và quyết tâm chính trị rất cao.
Với tinh thần dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm vì lợi ích chung.
Lực lượng Công an Nhân dân cần phấn đấu mạnh mẽ hơn nữa.
Để việc học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy thực sự trở thành động lực.
Thúc đẩy toàn lực lượng Công an Nhân dân ra sức phấn đấu.
Vượt qua mọi khó khăn gian khổ, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn an ninh chính trị, trật tự.

để việc học tập thực hiện sáu điều bác hồ dạy thực sự trở thành động lực lượng công an nhân dân ra sức phấn đấu vượt qua mọi khó khăn gian khổ quyết tâm xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị trật tự
Tục gương mẫu đi đầu trong việc xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Trước hết, cần phát huy vai trò của người đứng đầu.
Đây vừa là tấm gương, vừa là chỗ dựa về tinh thần cho cán bộ chiến sĩ.
Tạo sự lan tỏa mạnh mẽ về thực hiện trách nhiệm nêu gương trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Nêu gương của thành viên các cấp ủy, người đứng đầu phải thể hiện sự toàn diện trên các mặt tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tác phong.
Tự phê bình và phê bình, trong quan hệ với nhân dân, trách nhiệm trong công tác, ý thức tổ chức kỷ luật và đoàn kết nội bộ.
Cấp trên làm trước, làm gương cho cấp dưới với phương châm trên làm gương mẫu mực, dưới tích cực làm theo. Cán bộ.
Đảng viên phải làm gương cho quần chúng, chú trọng siết chặt kỷ cương kỷ luật, điều lệnh, quy tắc ứng xử trong công an nhân dân. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng mong muốn việc học tập và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân sẽ được tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa.
Ngày càng đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả hơn nữa, góp phần.

Đồng thời khẳng định lực lượng Công an Nhân dân sẽ tiếp thu, lĩnh hội để tổ chức quán triệt và thực hiện nghiêm túc ý kiến chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an sẽ tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo lực lượng Công an Nhân dân tổ chức học tập thực hiện có hiệu quả 6 điều Bác Hồ dạy.
Gắn với đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt trong việc thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Luôn nêu cao tinh thần phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, sẵn sàng chấp nhận gian khổ hy sinh, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Giao phó vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Cũng tại buổi lễ kỷ niệm, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã tuyên dương 75 gương điển hình tiên tiến, tập thể, cá nhân, đại diện cho hàng vạn cán bộ Công an nhân dân luôn khắc ghi lời Bác dạy, hết lòng, hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân. Chiều nay gặp mặt đoàn đại biểu Phụ nữ Công an Nhân dân nhân dịp kỷ niệm 40 năm ngày thành lập Hội Phụ nữ Bộ Công an, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định suốt gần 78
Đồng chí Tôn Ngọc Hạnh, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Chúc mừng các tướng lĩnh sĩ quan, nữ cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân và đại biểu dự buổi gặp mặt nhân ngày Quốc tế Phụ nữ và kỷ niệm 40 năm ngày thành lập Hội Phụ nữ Bộ Công an.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, tròn 40 năm qua, Hội Phụ nữ Bộ Công an không ngừng phát triển về mọi mặt.
Hội vừa là môi trường để từng hội viên rèn luyện, khẳng định mình, vừa là động lực để chị em bền bỉ phấn đấu, cống hiến và không ngừng tiến bộ, bằng những phong trào không chỉ gây được tiếng vang trong xã hội, mà còn để lại ấn tượng tốt đẹp, sâu sắc về hình ảnh người nữ công an nhân dân.
Rất tự hào là khi Bộ Công an của chúng ta có 35 gương mặt nữ anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Hôm nay thì cũng có một số các đồng chí cũng có mặt trong đoàn của các đồng chí ở đây.

Chủ tịch Quốc hội khẳng định, Đảng, Nhà nước ta luôn dành sự chăm lo phát triển toàn diện và sâu sắc đối với phụ nữ nước ta, trực tiếp là công tác vận động phụ nữ vì mục tiêu bình đẳng, hạnh phúc và tiến bộ giới.
Trong thời gian tới, Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiếp tục rà soát, nghiên cứu để ban hành các văn bản quy phạm pháp luật nhằm tạo điều kiện, cơ hội để phụ nữ và nam giới bình đẳng tham gia đóng góp trong mọi lĩnh vực của đời sống xã hội. Tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất và điều kiện tốt nhất để phụ nữ trong lực lượng vũ trang nói chung và công an nhân dân nói riêng tiếp tục phát triển toàn diện vững.

đảng nhà nước ta luôn dành sự chăm lo phát triển toàn diện và sâu sắc đối với phụ nữ và nam giới bình đẳng tham gia đóng góp trong mọi lĩnh vực của đời xã hội
đảng nhà nước ta luôn dành sự chăm lo phát triển toàn diện và sâu sắc đối với phụ nữ và nam giới bình đẳng tham gia đóng góp trong mọi lĩnh vực của đời xã hội